Tại Quảng Trị, những năm gần đây, nhờ sự hỗ trợ của khoa học kỹ thuật.
Vấn đề phát triển kinh tế trên vùng cát khô cằn đã không còn khó khăn.
Thậm chí là còn mang lại hiệu quả kinh tế cao, từng bước giúp người dân chuyển đổi sinh kế bền vững.
Anh Nguyễn Văn Tám ở xã Do Mỹ, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã tốt nghiệp đại học và đi làm hơn 3 năm.
Nhưng với lòng say mê làm kinh tế nông nghiệp.
Anh đã quyết định về quê xây dựng trang trại trên vùng đất cát.
Chăn nuôi bò, gà thả vườn và đặc biệt là giống gà Ai Cập.
Hiện tại anh Tám thu nhập mỗi tháng hơn 20 triệu đồng từ bán trứng gà Ai Cập. Đầu tiên thì tôi cũng tìm hiểu qua nhiều sách báo và thông tin trên mạng, cũng đọc nhiều tài liệu thì nếu mà chọn giống gà trứng thì có rất nhiều giống gà trứng. Quá trình tìm hiểu thì tôi tìm thấy là Ai Cập thì giống gà siêu đẻ trứng, một con một năm có thể đẻ được 200 đến 300 quả. Xã tiến hành quy hoạch chi tiết ở các cái vùng có điều kiện phát triển kinh tế trang trại gia trại như ở vùng cát ở đây thì gửi huyện để phê duyệt và tạo điều kiện cho thanh niên làm các cái dự án thanh niên ra lập nghiệp.
Tại thôn Lại An, xã Do Mỹ, huyện Gio Linh, người dân trồng 15 hectare mướp đắng.
Những năm trước do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, thời tiết sâu bệnh, nhiều hộ dân bị mất trắng vụ mướp.
Được sự hỗ trợ từ chương trình xây dựng nông thôn mới.
Bà con nông dân đã xây dựng mô hình.
Trồng mướp đắng dưới nhà lưới đơn giản, cây phát triển tốt cho hiệu quả kinh tế cao. Nhà lưới thì tôi cũng thấy hiệu quả hẳn cũng phát triển rõ rệt hơn, cây phát triển tốt, đồng đều, không có.
Hiện tại giá bán mướp đắng bình quân 20.000 đồng một kg.
Năng suất trồng dưới nhà lưới bình quân 15 tấn một hectare, có hộ đạt năng suất 30 tấn một hectare.
Bình quân mỗi vụ người dân thu được khoảng 30 triệu đồng một hectare. Ủy ban nhân huyện từ cái nguồn nông thôn mới chúng tôi tập trung là sẽ.